Trong ngày hôm nay, khu vực Đông Bắc Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh có cường độ ổn định.
Sau đó từ khoảng đêm 29 ngày 30, khối không khí lạnh sẽ tăng cường nhẹ.
Do đó khu vực này tiếp tục chịu ảnh hưởng của khối khí lạnh khô nên trời duy trì rét buốt về đêm và sáng.
Ban ngày trời còn nắng hanh với nhiệt độ trưa mai cao nhất sẽ ở ngưỡng 23 hai 26 độ, vùng núi có nơi thấp hơn.
Sau đó giảm nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Phía Tây Bắc Bộ cũng duy trì thời tiết và mức nhiệt tương tự ở phía đông.
Trong 3 ngày tới trời không mưa, đêm và sáng trời rét.
Ban ngày trời lạnh và có nắng hanh, nhiệt độ trưa mai cao nhất cũng sẽ ở ngưỡng 23 hai mươi sáu độ, vùng núi cao có nơi thấp hơn.
Sau đó giảm nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc có mây, ngày nắng.
Sáng sớm có nơi có sương mù, phía Nam nhiều mây, có mưa, có nơi mưa vừa và rông.
Riêng Thừa Thiên Huế có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to.
Phía Bắc trời rét, phía Nam trời lạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới là 23 đến 26 độ, sau đó giảm về mức 22 đến 25 độ trong ngày đầu tháng 12.
Do ảnh hưởng của rìa phía bắc rãnh áp thấp có trục khoảng 5 8 độ vĩ Bắc kết hợp với không khí lạnh trên cao là nhiễu động gió đông.
Nên từ nay đến ngày 30 tháng 11, ở khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Nhiệt độ cao nhất trong những ngày tới là 24 hai mươi bảy độ.
Với các tỉnh Tây Nguyên, do ảnh hưởng của rìa phía Bắc rãnh xích đạo.
Nên trong 2 ngày tới, khu vực này tiếp tục có mưa diện rộng, có nơi mưa vừa mưa to và rông.
Trong mưa rông cần đề phòng gió giật mạnh.
Sau đó khoảng ngày 1 tháng 12, mưa tại khu vực này sẽ giảm nhanh.
Nhiệt độ cao nhất 2 ngày tới là 23 26 độ.
Sau đó tăng nhẹ trong ngày.
Nam Bộ tiếp tục có mưa trên diện rộng, có nơi mưa vừa mưa to và có rông.
Trong mưa rông cần đề phòng gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong những ngày tới sẽ duy trì.